Tới đấy thấy họ ngồi đông thì mình cũng ghé vào đấy ngồi, rồi gặp người ta đi là quá giang, nhảy lên xe quá giang họ đi vào đấy.
Thì khi vào sòng đóng cho chủ sòng đó là 100 ngàn.
Chơi còn tiền thì chơi, hết tiền thì nghỉ.
Và trước tình trạng này, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cùng với Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã tăng cường nắm tình hình, theo dõi, tổ chức mật phục, triệt phá một số ổ bạc quy mô lớn trên địa bàn.
Mới đây đã bắt quả tang một ổ bạc rất lớn ở khu rẫy của xã Cư Suê, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Với hàng chục đối tượng cùng nhiều tăng vật, tiền, xe máy, xe ô tô các loại.
Đảng ủy lãnh đạo công an tỉnh tiếp tục tập trung chỉ đạo toàn lực lượng tấn công đấu tranh mạnh mẽ với.
Để góp phần làm giảm cái phạm pháp hình sự cũng như tệ nạn xã hội, nhất là cái hoạt động cờ bạc.
Tập trung thường xuyên tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương các cấp.
Làm tốt công tác chỉ đạo, huy động sức mạnh tổng hợp của các cấp, các ngành, các ban ngành đoàn thể.
Và cả hệ.
Thống chính trị vào công tác phòng ngừa, đấu tranh, tấn công trấn áp tội phạm và tệ nạn xã hội.
Tính từ đầu năm 2017 đến nay, lực lượng công an các cấp trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Đã triệt phá hơn 80 vụ đánh bạc, bắt giữ và xử lý trên 500 đối tượng, thu giữ trên 1 tỷ đồng.
Cùng nhiều tăng vật khác có liên quan đến việc đánh bạc.
Đặc biệt là qua đợt cao điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm từ tháng 6 đến nay.
Lực lượng công an trên địa bàn tỉnh đã góp phần kiềm chế, làm giảm vấn nạn cờ bạc.
Giữ gìn an ninh trật tự của địa phương. Đã khép lại bản tin 113 online của chúng tôi ngày hôm nay. Những tin tức an ninh trật tự mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật đến quý vị và các bạn trong bản.
tin về truy nã tội phạm sau ít phút
Vành móng ngựa. Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông.
xin chào và hẹn gặp lại
Có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn. Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý. Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.